Đi từng ngõ, gõ từng nhà, thường xuyên nắm hộ, nắm người, các tổ Covid cộng đồng đang phối hợp với cảnh sát khu vực và lực lượng y tế Đà Nẵng để giám sát chặt chẽ người dân về từ vùng dịch.
Trong phần tin quốc tế, các bên kêu gọi tập trung vào các kế hoạch hành động cụ thể thay vì chỉ đưa ra cam kết nhằm hiện thực hóa các mục tiêu trong Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu.
Và cho đến thời điểm này, 50 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử đã được hoàn thành.
Để có được kết quả này là sự nỗ lực rất lớn của lực lượng công an trên cả nước và những ghi nhận liên quan đến công tác này sẽ được chúng tôi phản ánh ở phần sau của chương trình.
Còn ngay sau đây, hãy bắt đầu chương trình An ninh 24 h ngày 28 tháng 10 với phần điểm tin tức đáng chú ý.
Thông tin đầu tiên đến từ Đồng Nai.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với công.
An thành phố Long Khánh bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Bắc, trú tại huyện Xuân Lộc để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, Hoàng Văn Bắc và vợ là chị Ngô Thị Yến Ngọc đều làm công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn Jumbo.
Đóng tại khu công nghiệp Suối Tre ở thành phố Long Khánh.
Thời gian gần đây giữa hai vợ chồng thường xảy ra mâu thuẫn nên đã gửi đơn ly hôn đến tòa án và đang chờ giải quyết.
Tuy nhiên, chiều tối ngày 27 tháng 10, Bắc đi xe máy đến nhà xưởng số 5 của công ty.
Thì thấy vợ mình đang ngồi nói chuyện với đồng nghiệp là anh Phan Đình Gia Anh.
Nghĩ rằng vợ mình có quan hệ tình cảm với anh này, Bắc đã lấy một cây xẻng tại nhà xưởng đến đánh nhiều cái vào đầu của anh Gia Anh, khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Bắc đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, đối tượng này đã bị bắt giữ sau đó chưa đầy một giờ đồng hồ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện trên địa bàn.
Huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình có một nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc sử dụng công nghệ cao với quy mô lớn.
Quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an đã xác định Phan Quang Đông và Phan Thúc Định đều trú tại huyện Kim Sơn là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc này.
Căn cứ tài liệu trinh sát đã thu thập vào hồi 18 h 45 phút ngày 26 tháng 10.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã bắt giữ 11 đối tượng trong đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Sử dụng công nghệ cao, khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền hơn 145 triệu đồng.
Năm điện thoại di động và nhiều giấy tờ liên quan đến hoạt động mua bán số lô số đề.
Qua đấu tranh và khai thác dữ liệu ban đầu, cơ quan công an xác định số tiền các đối tượng huy động vào việc đánh bạc.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến nay là hơn 10 tỷ đồng.
Các đối tượng khai nhận sau khi ghi bảng số lô số đề của các đối tượng tham gia đánh bạc trên địa bàn.
Thì tổng hợp và báo cáo cho Quang Đông và Thúc Định.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Chiều nay sau 2 ngày xét xử phúc thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án 8 bị cáo liên quan đến vụ án phá kết sắt trộm tiền.
Ngay trong trụ sở xã Tam Giang, huyện Krông Năng.
Trước đó, vào đầu tháng 12 năm 2018, Trần Anh Võ là cán bộ tư pháp hộ tịch của xã Tam Giang.
Đã thông tin cho một bị cáo biết về việc.
Thủ quỹ của xã Tam Giang sắp đi nhận tiền lương và phụ cấp.
Các đối tượng đã lên kế hoạch trộm số tiền này trong kết sắt của xã Tam Giang.
Tối ngày 12 tháng 12 năm 2018, các đối tượng mang theo các dụng cụ như búa, đục, kim cộng lực.
Đến trụ sở xã Tam Giang cậy cửa phòng kế toán, phá kết sắt lấy số tiền hơn 400 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên phạt 8 bị cáo tổng cộng hơn 70 năm tù giam.
Trong vụ án này có thêm một bị cáo là Hoàng Thập Nhất, nhưng tại phiên tòa sơ thẩm.
Bị cáo Nhất đã thành khẩn khai báo và chấp nhận án phạt tù, 8 bị cáo còn lại.
Kháng cáo nên Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk mở phiên tòa phúc thẩm để xét xử.
Thưa quý vị, hiện nay công tác phòng chống dịch vẫn đang được thực hiện linh hoạt.
Thích ứng với tình hình thực tế.
Tại các địa phương vẫn có các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Với mục đích là yêu cầu người dân ra vào địa phương phải khai báo y tế.
Bảo đảm công tác truy vết nếu có dịch bệnh xảy ra.
Thế nhưng một số đối tượng lại có thái độ chống đối, không hợp tác.
Tại tỉnh Ninh Bình, đối tượng Phan Tấn Thương vừa bị công an thành phố Ninh Bình.
Ra quyết định khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khi đối tượng đã liều lĩnh tăng ga thông chốt, đâm thẳng vào chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ.
Hình ảnh từ camera ghi lại cho thấy vào lúc 20 h 8 phút ngày 23 tháng 10.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh khu vực cầu Non Nước xuất hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 35A.
Do Phan Tấn Thương điều khiển đi từ vùng dịch huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Vào địa bàn thành phố Ninh Bình.
Khi được lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe để khai báo y tế.
Đối tượng Thương sau khi dừng lại đã tiếp tục nhấn ga tăng tốc.
Và đâm thẳng vào cán bộ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Sau khi tôi về chốt thì cán bộ cảnh sát giao thông đã kiểm tra.
Lệnh dừng xe kiểm tra. Do tôi sợ tôi không bị, tôi bị mất bằng.
Nên là tôi đã tăng ga bỏ chạy. Mục đích của tôi cũng chỉ là để bỏ chạy thôi.
Tôi nhận thức được là nếu như mà nhấn ga bỏ chạy.
Sẽ gây nguy hiểm cho cảnh sát giao thông.
Nên là tôi mới nhấn ga từ từ để bỏ chạy. Mục đích của tôi là chỉ để bỏ chạy thôi.
Việc người dân vào thành phố Ninh Bình phải khai báo y tế là cần thiết.
Bởi hiện nay, các địa phương giáp ranh với Ninh Bình đang xuất hiện các chùm ca bệnh COVID-19.
Do vậy, hành vi cố tình không dừng xe, khai báo y tế.
Mà tông thẳng vào lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Là hành vi cực kỳ nguy hiểm, coi thường pháp luật.
Cũng theo cơ quan công an, Phan Tấn Thương đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và một tiền sự về xâm hại sức khỏe người khác.
Qua cái việc trên thì chúng tôi thấy rằng là cái công tác phòng dịch là hết sức cần thiết để đảm bảo cái quyền lợi chung cho mọi người.
Việc tổ chức dừng lại để khai báo, hướng dẫn khai báo y tế là cần thiết.
Cũng rất mong là nhân dân và mọi người tham gia giao thông chấp hành.
Nên chia sẻ với lực lượng tuần tra kiểm soát cũng như cảnh sát giao thông chung.
Bản chất là cũng giúp cho mọi người để thực hiện tốt hơn về công tác phòng dịch.
Và tạo điều kiện tốt nhất cho mọi người trong công tác đi lại.
Và tuy nhiên là cũng là cảnh báo rằng.
Những cái việc, những hành vi mà anh tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Thì cũng sẽ bị xử lý kiên quyết trước pháp luật.
Tình trạng chống người thi hành công vụ đã xảy ra tại nhiều địa phương trong thời gian qua.
Và đều đã bị xử lý nghiêm khắc.
Trong vụ việc lần này, các cơ quan tư pháp thành phố Ninh Bình.
Đang tiến hành hoàn thiện các thủ tục pháp lý để đưa vụ án ra xét xử điểm.
Nhằm đảm bảo tính răn đe chung trong xã hội.
Hậu quả của đợt.
Mưa lũ trước vẫn chưa xử lý triệt để.
Thì cơn mưa lớn kéo dài vào sáng nay đã tiếp tục gây ngập nặng.
Nhiều tuyến đường, khu dân cư và trường học trên địa bàn thành phố Đông Hà của tỉnh Quảng Trị.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã phải dùng xuồng cao su.
Để di chuyển học sinh ra khỏi một trường học bị ngập nặng.
Cụ thể vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay.
Thời điểm học sinh đến trường học, nước bắt đầu dâng lên nhanh.
Đến khoảng 8 giờ, toàn bộ khu vực trường trung học cơ sở Phan Đình Phùng.
Ở đường Trường Trinh, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà bị ngập sâu từ 60 đến 80 cm.
Đặc biệt đường vào trường học, nước chảy xiết và tạo thành vòng xoáy rất nguy hiểm.
Tại hiện trường có khoảng 10 chiến sĩ công an cùng dân quân, bảo vệ dân phố.
Đã dùng hai chiếc xuồng để di chuyển học sinh từ trường học đến nơi an toàn.
Được biết do dịch bệnh Covid-19 nên buổi sáng chỉ có học sinh.
Khối lớp 6 học trực tiếp ở trường từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 10.
Mưa lớn những giờ qua đã làm nhiều tuyến đường ở thành phố Đông Hà.
Như Lê Lợi, Trần Hưng Đạo, Nguyễn Huệ bị ngập cục bộ.
Khiến việc đi lại của người dân gặp khó khăn.
Không chỉ riêng Quảng Trị, hiện chính quyền một số địa phương tại tỉnh miền Trung.
Các tỉnh miền Trung đang khẩn trương triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Cũng như là tiếp tế cho người dân ở các khu vực bị chia cắt.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đường Hồ Chí Minh nhánh Tây qua địa phận tỉnh này.
Đến nay đã có 80 vị trí sạt lở, trong đó có tới 16 vị trí gây tắc đường.
Các đơn vị chức năng đã thường xuyên túc trực và xử lý sạt lở kịp thời.
Tuy nhiên, do hôm qua tiếp tục có mưa lớn nên lại xuất hiện nhiều điểm sạt lở.
Toàn tỉnh Quảng Nam có gần 1.000 hecta rau màu bị hư hại trong đợt lũ lụt vừa qua.
Nặng nhất là tại các địa phương ven sông Vu Gia, Thu Bồn.
Riêng huyện Đại Lộc có hơn 200 hectare bị ảnh hưởng.
Hệ thống kênh mương nội đồng cũng bị hư hại.
Do đó các địa phương đang khắc phục để tiếp tục sản xuất vụ tới.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tập kết hàng hóa, nhu yếu phẩm gồm 5 tấn gạo, 500 thùng mì tôm.
Vận chuyển đến cho bà con đang sinh sống tại các khu vực bị ảnh hưởng bởi tình trạng sạt lở đất.
Trước đó, lực lượng chức năng cũng đã khẩn trương khắc phục tạm thời giao thông.
Và kịp vận chuyển hơn 20 tấn gạo đến các vùng có nguy cơ bị chia cắt.
1.049 trường hợp cách ly tại nhà.
Để siết chặt công tác giám sát người về từ vùng dịch, Đà Nẵng đã triển khai mô hình quản lý chặt chẽ.
Từ thành phố cho đến cấp phường xã.
Trong đó tổ COVID-19 cộng đồng, cảnh sát khu vực là lực lượng nòng cốt đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Quản lý di biến động dân cư và tuyên truyền để người dân tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Triển khai nắm tình hình, kiểm tra đột xuất nhân khẩu tại khu dân cư có người về từ vùng dịch.
Là nhiệm vụ hàng ngày của cảnh sát khu vực.
Phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Nếu người về từ vùng dịch không thực hiện đúng theo cam kết cách ly tại nhà.
Tự ý ra khỏi nhà sẽ xử lý theo quy định.
Thường xuyên phối hợp với là tổ Covid cộng đồng là tuyên truyền tại khu dân cư.
Cụ thể là những các hộ xung quanh trong khu dân cư là nơi có người đang cách ly tại nhà.
Thì nhằm giám sát, phát hiện.
Nếu mà phát hiện là người ta ra khỏi nhà.
Thì sẽ tố giác và điện báo cảnh sát khu vực.
Phường Thanh Khê Đông hiện đang có 25 người về từ vùng dịch.
Trong đó có 23 người đang cách ly tại nhà.
Ủy ban nhân dân phường đã duy trì mô hình quản lý theo hình thức kết nối Zalo trực tuyến.
Thông tin người về từ vùng dịch sẽ được chuyển đến từng khu dân cư.
Tổ Covid 19 cộng đồng sẽ phối hợp với cảnh sát khu vực.
Lực lượng y tế thường xuyên nắm hộ, nắm người và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Chủ động phát hiện sớm nếu có triệu chứng. Mình sẽ tạo thêm là ba cái group. Một đầu tiên là cái group là tiếp nhận, tổ tiếp nhận và xử lý thông tin từ vùng.
chủ động phát hiện sớm nếu có
Để cho người cách ly người ta chấp hành tốt. Đối với những người mà đến mà người lạ đến khu dân cư thì bà con đã thông báo cho tổ trưởng và các cái đoàn thể là kịp thời để thông báo.
Để cho người ta hướng dẫn trường hợp mà vi phạm mà không đi khai báo.
Thì chúng tôi sẽ kịp thời báo cáo cho cảnh sát khu vực để có cái can thiệp kịp thời.
Để kiểm soát tình hình dịch bệnh từ ngày 28 tháng 10.
Đà Nẵng cũng bắt đầu triển khai xét nghiệm diện rộng cho hộ gia đình.
Có người về từ vùng dịch nhằm tầm soát yếu tố nguy cơ.
Cùng với sự nỗ lực của chính quyền địa phương từ cấp thành phố đến cơ sở.
Mỗi người dân, mỗi hộ gia đình cần tự bảo vệ trước dịch bệnh.
Đây là yếu tố then chốt để thích ứng an toàn, linh hoạt trong bối cảnh hiện nay.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị và các bạn theo dõi các tin tức đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin.

Trên 7 và xin bắt đầu bản tin bằng các tin tức về an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, chiều nay ngày 28 tháng 10, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang điều tra làm rõ nguyên nhân một cụ bà rơi từ căn nhà 5 tầng xuống hàng rào đã tử vong.
Khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, người dân nghe tiếng động mạnh tại căn nhà 5 tầng.
Trên đường Trần Quang Quá, phường Hiệp Tân, quận Tân Phú nên chạy ra xem.
Lúc này người dân phát hiện cụ bà ngoài 70 tuổi là người sống trong căn nhà này đã tử vong.
Thi thể nằm vắt ngang trên cổng sắt lối ra vào.
Nhận tin báo, công an quận Tân Phú, tp hcm có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai nhân chứng, trích xuất camera an ninh quanh khu vực làm rõ nguyên nhân.
Bước đầu xác định nạn nhân rơi từ tầng cao xuống.
Tuy nhiên, nguyên nhân dẫn đến vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Kính thưa quý vị, đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam chủ trì.
Phối hợp với đồn biên phòng Kiển Phước, bộ đội biên phòng tỉnh Tiền Giang.
Đã bắt giữ hàng chục đối tượng và cùng 6 tàu chở hàng ngàn tấn cát khai thác lậu.
Trên vùng biển giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh và Tiền Giang.
Mỗi xà lan khai thác cát có chiều dài lên đến 50 mét.
Hai bên mạng xà lan được đặt nhiều máy bơm nối kính với hàng chục vòi hút lớn.
Mỗi vòi hút có đường kính lên đến 30 cm, thọc sâu xuống lòng biển để hút cát.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt giữ 6 tàu đang chở hơn 1.000 tấn cát.
Cùng gần 20 thuyền viên.
Tất cả đều không có chứng chỉ chuyên môn hành nghề, phương tiện không có giấy tờ.
Không xuất trình được giấy tờ hợp pháp về số cát có trên tàu.
Theo nhiều ngư dân tại địa phương, tình trạng khai thác cát biển trái phép.
Tại khu vực giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh và Tiền Giang đã tồn tại từ lâu.
Có thời điểm lên đến hàng chục tàu hút cùng kéo nhau về đây khai thác cát.
Khiến cả vùng biển bị náo động, tạo ra các hố sâu từ 20 đến 30 cm.
Khiến dòng chảy thay đổi và tận diệt nguồn sinh sản của tôm cá.
Hiện toàn bộ số tàu cùng hàng hóa và thuyền viên đã được lực lượng chức năng.
Đưa về neo đậu tại khu vực sông Vàm Cỏ thuộc huyện Gò Công Đông.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay ngày 28 tháng 10, tại giao lộ Lê Thị Riêng.
Quốc lộ 1 thuộc địa phận quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe container và xe máy.
Làm một người tử vong.
Thời điểm trên, xe container biển số 51C21612 lưu thông trên đường Lê Thị Riêng.
Khi đến giao lộ với quốc lộ 1 thuộc phường Thới An, quận 12.
Thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 52U4 9105 do một phụ nữ cầm lái chạy cùng chiều.
Sau va chạm, người phụ nữ bị xe container cuốn vào gầm tử vong tại chỗ.
Lực lượng chức năng phải dùng con độ để nâng bánh xe container mới đưa được nạn nhân ra ngoài.
Quá trình xử lý hiện trường đã khiến giao thông qua khu vực ủng ứ.
Người dân địa phương cho biết nút giao thông Lê Thị Riêng và quốc lộ 1.
Thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông, một phần do khu vực này có mặt đường khá hẹp.
Lại tập trung nhiều phương tiện có trọng tải lớn.
Kính thưa quý vị, chỉ còn hơn 2 tháng nữa là hết hạn chuyển đổi sang biển số xe nền vàng.
Đối với các xe vận tải hàng hóa và vận chuyển hành khách.
Và từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, cơ quan chức năng sẽ tiến hành kiểm tra.
Xử phạt đối với các phương tiện này.
Và để không mắc lỗi vi phạm này từ khi nới lỏng giãn cách.
Số lượng hồ sơ làm thủ tục đổi biển nền vàng tại tp hcm đã tăng vọt.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Dịch tại tp hcm kéo dài đã ảnh hưởng không nhỏ đến công việc cũng như cuộc sống của nhiều hộ gia đình.
Gia đình ông Ngô Đức Dũng cũng không ngoại lệ.
Từ người làm việc văn phòng, giờ ông Dũng đã chuyển qua làm tài xế taxi công nghệ.
Sau khi quyết định dùng xe 4 chỗ của gia đình xin chuyển đổi sang biển số nền vàng.
Tôi từng làm về công tác văn phòng.
Nhưng mà do bây giờ cái việc.
Mà coi như kiếm lại để mà coi như cái vị trí đó nó rất là khó.
Cho nên là tôi chuyển sang là tôi lái xe để kinh doanh theo Grab và Gojek.
Hiện tại tôi chưa có biển số vàng.
Cho nên là tôi phải chuyển sang biển số vàng để đảm bảo cái thủ tục quy định của nhà nước.
Trước thời hạn không còn nhiều, ngay sau khi nới lỏng giãn cách.
Nhiều tổ chức cá nhân đã tranh thủ đi làm thủ tục cấp chuyển đổi biển số nền vàng.
Kể từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 26 tháng 10.
Tại đội đăng ký quản lý phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Số 282 Nơ Trang Long, phường 12, quận Bình Thạnh.
Đã có 7.682 lượt hồ sơ đăng ký cấp đổi biển số kinh doanh vận tải.
Trong đó chiếm hầu hết là chuyển đổi sang nền vàng với hơn 6.700 lượt.
Thấy trên TV với lại báo chí nó cũng viết là giờ sắp hết hạn đổi ra.
Nên cũng tranh thủ đổi cho nó xong để nay mai chạy nó bị phạt.
Vô đây thì mình trước tiên thì người ta.
Bắt mình khai báo y tế và sát khuẩn đầy đủ.
Rồi người ta mới cho vô mình làm hồ sơ.
Chứ không phải là vô muốn vô là vô.
Nó cũng an toàn nhưng mà mùa dịch này thì mình cũng phải kỹ lưỡng cho mình tí xíu.
Xong tôi cũng mang theo sát khuẩn trong giỏ xách.
Thời hạn đổi sang biển số nền vàng đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Các trường hợp không làm thủ tục cấp đổi sang biển số vàng sẽ vi phạm với lỗi.
Không thực hiện đúng quy định về biển số theo nghị định 100 của chính phủ.
Với lỗi này bị phạt tiền từ 2 đến 4 triệu đồng đối với cá nhân.
Và từ 4 đến 8 triệu đồng đối với tổ chức.
Thống kê của Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm cho biết.
Hiện toàn thành phố còn hơn 50 xe kinh doanh vận tải chưa đổi sang biển số vàng.
Thì chú phải có cái số giấy phép đăng ký kinh doanh vận tải.
Do cái cơ quan là Sở Giao thông Vận tải Hồ Chí Minh cấp.
Thông tin của giấy phép kinh doanh vận tải ở đây là cấp ngày này.
Và chú có thể là chú đi làm bất cứ ngày nào trong tuần, kể cả thứ bảy và chủ nhật.
Và trường hợp mà đổi sang biển số vàng đối với xe kinh doanh vận tải.
Thì theo thông tư quy định là thời hạn nó là sẽ hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Là thời hạn cuối cùng để đổi biển số vàng cho xe kinh doanh vận tải.
Nếu sau thời hạn này nếu mà chú không thực hiện cái việc cấp đổi biển số theo quy định.
Thì sẽ bị xử phạt. Chú ha.
Lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an thành phố cũng đưa ra khuyến cáo.
Tới các tổ chức cá nhân đang hoạt động kinh doanh vận tải.
Cần chủ động tới cơ quan đăng ký xe để làm thủ tục cấp đổi biển số nền vàng.
Thời gian làm việc buổi sáng từ 7 h 30 đến 11 h 30 phút, buổi chiều 13 h đến 17 giờ.
Tất cả các ngày trong tuần.
Kính thưa quý vị, mặc dù phạm pháp hình sự trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh giảm so với cùng kỳ.
Nhưng mà thời gian gần đây thì tội phạm trộm cướp lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đang có chiều hướng gia tăng.
Và đây là thông tin vừa được đại diện công an thành phố cho biết.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin về tình hình phòng chống dịch.
Và phục hồi kinh tế trên địa bàn thành phố cách đây ít phút.
Đại diện Công an tp Hcm cho biết sau khi tháo gỡ tất cả các chốt kiểm soát.
Trên địa bàn giáp ranh từ ngày 26 tháng 10.
Giám đốc công an thành phố giao công an các quận huyện chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục tuần tra lưu động.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm phòng chống dịch tại bến xe ga tàu.
Tuyến đường vận chuyển hàng hóa, hành khách liên tỉnh, xứ phạt người vi phạm nồng độ cồn.
Cụ thể mỗi ngày, các đơn vị tổ chức khoảng 600 tổ tuần tra kiểm soát.
Xử lý 1.563 trường hợp về trật tự an toàn giao thông.
Đến nay, công an thành phố đã tăng cường các biện pháp phòng chống tội phạm.
An ninh chính trị được giữ ổn định.
Về tội phạm phạm pháp hình sự, từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 28 tháng 10.
Xảy ra 216 vụ, giảm 78 vụ so với cùng kỳ.
Trên địa bàn thành phố xảy ra 26 vụ cướp, giảm 22 vụ so với cùng kỳ.
Nhưng tăng 16 vụ so với liền kề.
Vụ trộm, giảm 29 vụ so với cùng kỳ nhưng tăng 40 vụ so với liền kề.
Về tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra 22 vụ.
Tăng 12 vụ so với cùng kỳ và tăng 11 vụ so với liền kề.
Để trấn áp các loại tội phạm này, Công an tp Hcm đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ.
Công an các quận huyện thành phố Thủ Đức chủ động nắm chắc, dự báo sát đúng tình hình.
Kịp thời tham mưu các chủ trương giải pháp giữ vững trật tự an toàn xã hội.
Ngoài ra, các đơn vị tăng cường tuần tra kiểm soát phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm.
Đảm bảo trực tự công cộng, an toàn giao thông, việc chấp hành quy định về phòng chống dịch bệnh.
Từ ngày hôm nay ngày 28 tháng 10, Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm phương thức phục vụ ăn uống tại quán.
Đồng thời cho phép hàng quán tại quận 7 và thành phố Thủ Đức kinh doanh thức uống có cồn.
Và phấn khởi là tâm trạng chung của chủ doanh nghiệp và người dân.
Song với những cơ sở kinh doanh với quy mô lớn thì lần mở cửa này đi kèm với nhiều nỗi lo.
Từ sáng sớm, những hàng ăn quen thuộc của thành phố Hồ Chí Minh tấp nập hơn hẳn.
Người dân chấp nhận xếp hàng đợi một khoảng thời gian để được thưởng thức thức ăn nóng tại chỗ.
Đợt rồi giãn cách đâu có được hạn chế đi ngoài đường thì chị cũng đặt Grab khó khăn lắm.
Cho nên là lần đầu tiên bữa nay mở là tới là ăn luôn đó.
Như em mà có đem theo những cái chai xịt, cái chai xịt chống dịch nè, đó, cái chai xịt tay, xịt này xịt kia.
Với lại khi mà em vô đây em thấy cũng ít người thì em mới vô ngồi, ví dụ như khoảng ngồi khoảng cách như thế này thì mới vô.
Chứ không có phải đông đúc như ngày xưa nữa.
Điểm bán ăn uống phải nắm bộ bốn tiêu chí của Ban quản lý an toàn vệ sinh thực phẩm tp hcm.
Trong đó quan trọng nhất là hạn chế số thực khách và khoảng cách.
Mà mình người nhà mình cũng có.
Người mất trong Covid thì mình cũng biết cái bệnh này nó cũng lây lan vậy đó.
Cho nên mình cũng phải cẩn thận lắm. Đó, chừng chục người đổ lại thôi.
Thì tạm thời là tụi em sẽ là 50% sức chứa thì khoảng là 60 70 người.
Tụi em vẫn theo chính phủ thôi là phòng chống là xịt cồn, nước rửa tay và cũng khai báo y tế.
Trong văn bản của Ủy ban Nhân dân vào chiều 28 tháng 10.
Quận 7 và thành phố Thủ Đức được thí điểm phục vụ thức uống có cồn tại quán.
Nội dung này đem lại phấn khởi cho hệ thống nhà hàng tại đây.
Tuy nhiên, với những cơ sở quy mô.
Tầm trung đến lớn thì niềm vui đi cùng với nhiều lo lắng.
Hầu hết mọi người không trụ được ở Sài Gòn và mọi người đã đi về quê.
Đó là một cái sự thiếu hụt về nguồn nhân lực.
Tuyển được những cái nhân lực vừa có chất lượng để phục vụ cho khách hàng.
Thì chúng ta sẽ còn tìm rất là khó khăn trong việc mở cửa lại.
Cái yếu tố cũng không kém phần quan trọng đó là tâm lý của khách hàng.
Người tiêu dùng vẫn ngại đến ngồi tại chỗ vì tình hình dịch bệnh.
Cho dù mình tuân thủ theo đúng yêu cầu của chính phủ về 5K.
Họ vẫn chuộng cái hình thức là.
Đặt và mang về hơn.
Quan tâm khác của các cơ sở kinh doanh ăn uống có kèm thức uống có cồn.
Là sự đột ngột của các chính sách chống dịch.
Bởi để vận hành thực đơn theo đúng quy mô.
Phải chuẩn bị lại nguồn vốn lớn để tái đầu tư.
Vì vậy nếu lại phải đóng cửa sau ít ngày hoạt động.
Hoặc các điều khoản trong bộ tiêu chí không được hiểu đồng bộ.
Giữa các cấp quản lý.
Thì sẽ khiến việc tái mở cửa kéo dài khoảng lỗ.
Văn bản 3569 không có nghĩa rằng.
Ở trên địa bàn Thủ Đức và quận 7.
Là tất cả các đơn.
Vị địa phương mình có bán được.
Mà nêu rất rõ là Ủy ban Nhân dân Thủ Đức.
Ủy ban Nhân dân quận 7.
Căn cứ tình hình thực tế ở địa phương mình.
Để quyết định cụ thể ở địa phương nào mới được mở.
Chứ không phải là mặc nhiên là.
100%, tất cả đều được hỏi, thành ra hết sức lưu ý.
Thời gian thí điểm các mô hình ăn uống.
Tại chỗ áp dụng từ hôm nay 28 tháng 10.
đến hết ngày mười năm tháng mười một
Trong thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn chưa cho phép mở cửa nhà hàng tổ chức tiệc cưới.
Nhà hàng tại các cơ sở lưu trú.
Cơ sở tham quan phục vụ khách du lịch.
Vì vậy, trong thời gian thí điểm.
Sở Công Thương và Sở Du lịch thành phố theo dõi.
Đánh giá mức độ an toàn.
Có cơ sở để tiếp tục nới lỏng cho nhiều địa phương.
Nhóm ngành nghề khác hoạt động trong thời gian tới.